Nhằm cổ vũ tinh thần tuyển Việt Nam thi đấu lượt đi vòng bán kết AFF Suzuki Cup 2015.
Nhiều công ty lữ hành đã phối hợp với hãng hàng không Vietnam Airlines tổ chức tour bay thẳng đến thành phố Bacolod.
Để tạo thuận lợi cho người hâm mộ Việt Nam sang Philippines tiếp lửa cho đội tuyển nước nhà.
Vé xem bóng đá tại Philippines cũng được săn ngay từ khi mở bán và rất khó mua lẻ.
Thông qua đặt tour bóng đá tại các công ty lữ hành.
Người hâm mộ bóng đá sẽ được chuẩn bị chu đáo để có cơ hội trực tiếp cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Theo công ty cổ phần Hà Nội Jet Tour, hãng hàng không Vietnam Airlines đã chính thức triển khai.
Hai chuyên cơ bay thẳng đến Bacolod từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tour bóng đá khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi về trong ngày với giá dao động từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tour xem trận bán kết AFF Cup và đón cầu thủ về nước có giá dao động trên 20 triệu đồng.
Chọn gói 2 ngày một đêm bao gồm các dịch vụ vé bay khứ hồi, vé xem trận bán kết, ăn nghỉ, tham quan thành phố Bacolod.
Các tour đi Philippines để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam sẽ xuất phát vào trưa ngày 2 tháng 12.
Và quay trở về vào ngày hôm sau, ngày 3 tháng 12.